Nhân kỷ niệm 5 năm Ngày sách Việt Nam, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Tổ chức hội thảo khoa học xây dựng và phát triển phong trào đọc sách trong cộng đồng.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đưa ra tham luận về nhu cầu tiếp cận trí thức qua hình thức đọc sách.
Những hạn chế vướng mắc trong phát triển phong trào đọc sách hiện nay và đưa ra các cách làm, mô hình hiệu quả của hoạt động đọc sách.
Theo các đại biểu, sau 5 năm triển khai Ngày sách Việt Nam, phong trào đọc sách đã tăng lên đáng kể.
Hiện nay có các nhu cầu đọc sách như sách phục vụ nghề nghiệp, chuyên ngành, đọc giải trí và đọc theo nhu cầu cá nhân.
Tuy nhiên vẫn còn một bộ phận lười đọc sách, bởi hiện nay phong trào đọc sách đang gặp phải sự cạnh tranh rất mạnh của môi trường mạng internet.
Do vậy, để phong trào đọc sách ngày càng được phát huy thì cần phải có các giải pháp cơ bản như nắm bắt được nhu cầu của bạn đọc.
Cần đa dạng loại hình và đề tài của sách, đẩy mạnh công tác phát hành đi cùng với công tác xuất bản.